Cách đây không lâu, truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh về tình trạng xe đầu gấu hoành hành tại bến xe Tam Bạc Hải Phòng và cung đường Hải Phòng Hà Nội.
Tuy nhiên, gần đây tại Hải Phòng lại nổi lên một vấn đề mới gây nhiều tranh cãi trong các hãng vận tải khách khi ngày 21 tháng 5.
Thành phố Hải Phòng quyết định đóng cửa bến xe Tam Bạc và điều chuyển hoạt động 106 tuyến vận tải khách tại bến xe này đến bến xe mới Thượng Lý vào ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cung đường Hải Phòng Hà Nội và bến xe Tam Bạc đã yên ổn trở lại sau một thời gian dài vấn nạn xe đầu gấu hoành hành.
Nhưng từ ngày 21 tháng 5, khi thành phố Hải Phòng ra thông báo đóng cửa bến xe Tam Bạc và điều chuyển hoạt động các tuyến vận tải khách tại bến xe này đến bến xe Thượng Lý cách đó 2 km.
Thì cánh lái xe và các doanh nghiệp vận tải lại có thêm một mối lo khác.
Chuyển bến thì bây giờ như thế này.
Thì từ trước nay là doanh nghiệp của chúng tôi là vẫn hoạt động trên cái tuyến như thế này thì là đảm bảo được cái mức doanh thu cho doanh nghiệp.
Thế nhưng mà đến giờ phút này thì nếu mà chuyển cách xa ra quá, xa thành phố quá mà cách khoảng 5 cây số thì chúng tôi nghĩ rằng là nó ngoài ven rồi thì là tôi nghĩ rằng sẽ không có khách.
Khi mà đóng cửa bến xe Tam Bạc, cái thiệt hại về con số chắc chắn là sẽ là không nhỏ.
Và kéo theo đó con số chỉ là một vấn đề.
Mà kéo theo đó là sẽ là rất là nhiều những người lao động khác.
Và những người lao động đấy họ còn nuôi sống vợ con của họ nữa.
Thời hạn đóng cửa bến xe Tam Bạc kể từ ngày 31 tháng 5 năm.
Tất cả các hãng vận tải đều ủng hộ chủ trương của thành phố đóng cửa bến xe Tam Bạc nhằm chỉnh trang đô thị.
Song họ lại không đồng tình ở cách làm.
Nhất là việc điều chuyển toàn bộ 106 chuyến một ngày với 63 đầu xe từ Tam Bạc đi Hà Nội sang hoạt động tại bến xe Thượng Lý.
Các doanh nghiệp thì luôn luôn sẽ ủng hộ cái vấn đề chuyển bến xe Tam Bạc.
Nhưng mà trong vòng 10 ngày đã thu hồi bến mà không có tôn trọng doanh nghiệp, không cho doanh nghiệp lựa chọn bến khác, cũng không đối thoại với doanh nghiệp.
Đây là một vấn đề là tôi thấy bất cập trong cái việc mà doanh nghiệp của tôi bị thiếu tôn trọng.
Cái thứ ba đó là chỉ dựa vào cái văn bản của cái năm.
Ủy ban thành phố đã gọi là ký gửi một cái thông báo quyết định thu hồi bến Tam Bạc mà đẩy doanh nghiệp vào cái phương án kinh doanh có thể là dẫn đến phá sản.
Trước phản ứng của các hãng vận tải, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng đã lùi thời gian đến ngày 15 tháng 6 năm 2015 để các hãng có thêm thời gian chuẩn bị thủ tục chuyển bến.
Chúng tôi đã kiến nghị lên Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Giao thông Vận tải cũng như là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên bến xe Hải Phòng.
Là chúng tôi mong muốn là được một buổi ngồi để trao đổi.
Để hỏi sở là tại sao chúng tôi lại phải về bến 52 Sở Dầu mà lại không phải là bến khác.
Cả những cái cuộc họp liên quan đến vấn đề là di chuyển bến xe Tam Bạc thì đương nhiên là cái ông mà chủ nhà đấy thì ông ấy đều phải có họp chứ, ông phải đều nhận được các cái thông báo của Ủy ban Nhân dân thành phố chứ, đúng không ạ? Thì đương nhiên là ông ấy biết hết tất cả rồi. Mà thành phố là cái cơ quan mà quản lý trực tiếp vì họ là công ty trách nhiệm.
Bến xe khách liên tỉnh Thượng Lý tại phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng sẽ là nơi chuyển đến của 106 chuyến xe Hải Phòng Hà Nội.
Dù được xây dựng đẹp và hiện đại bậc nhất Hải Phòng, song vẫn im lìm, không một bóng người.
Ngày 15 tháng 6 là hạn cuối điều chuyển các tuyến vận tải khách Tam Bạc, Hà Nội ra bến xe Thượng Lý.
Tuy nhiên, việc đó có thực hiện đúng kế hoạch hay không còn tùy thuộc vào giải pháp xử lý.
Của Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng với các hãng xe.
Chủ trương của thành phố Hải Phòng là đúng, bản chất của vấn đề là không khó.
Có khó chăng chỉ là cách làm của chính quyền thành phố nhằm bảo đảm được quyền lợi và tiếng nói đồng thuận từ phía các chủ doanh nghiệp vận tải.